Cao hơn và phổ biến từ 25 đến 27 độ. Khu vực các tỉnh thành Bắc Trung Bộ từ Thanh Hóa trở vào cho tới Hà Tĩnh.
Cũng duy trì trạng thái khá nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù buổi sáng.
Như các tỉnh thành phía Bắc, do đới gió đông nam còn mở rộng xuống cả khu vực.
Đến chiều trời khô ráo và chuyển nắng dần với nhiệt độ cao nhất ngày hôm nay.
Phổ biến trong khoảng từ 23 đến 26 độ.
Trong khi đó các tỉnh thành phía Nam từ Quảng Trị trở vào cho tới Thừa Thiên Huế.
Ít chịu tác động của đới gió ẩm hơn nên trời còn nắng từ sớm.
Nhiệt độ ở đây cũng cao hơn là từ 26 đến 29 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận ngày hôm nay và 2 ngày tiếp theo.
Thời tiết ổn định, ban ngày trời có mây thay đổi và có nắng nhưng không quá gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất ban ngày chủ yếu từ 29 đến 32 độ.
Đến đêm trời ít mưa, không khí dịu mát dần với nền nhiệt giảm xuống còn từ 21 đến 24 độ.
Thời tiết vẫn còn thuận lợi cho các hoạt động cuối tuần của bà con.
Trong khi miền Bắc trời âm u và khá ẩm ướt thì khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Lại đang là những ngày có nắng ráo và thậm chí một vài nơi còn chạm ngưỡng nắng nóng.
Nắng chiếu xuống nhiều khiến nhiệt độ tăng nhanh lên mức từ 30 đến 33 độ ở Tây Nguyên.
Và 31 ba mươi bốn độ ở khu vực Nam Bộ.
Tuy nhiên ban đêm tình trạng nắng nóng sẽ không còn nữa khi nền nhiệt giảm nhanh.
Ở Tây Nguyên sẽ phổ biến từ 18 đến 21 độ và khu vực Nam Bộ là 22 đến 25 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, gió đông nam có xu hướng hoạt động mạnh dần lên mức cấp 4.
Cấp 5 trên khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Đi kèm với đó là trời có nhiều mây, có mưa nhỏ và sương mù sẽ khiến cho tầm nhìn xa.
Có thể bị giảm xuống dưới 1 km, nên tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức chú ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.